Ngày 5 tháng 12 là ngày tình nguyện viên quốc tế, một ngày lễ quốc tế được Liên Hiệp Quốc khởi tạo từ năm 19.
Đây là dịp để tôn vinh tinh thần tình nguyện, sự tận tâm, nhiệt tình và đoàn kết.
Thông qua việc huy động các tình nguyện viên vì sự phát triển và đề cao sự tham gia của tất cả mọi người.
Tập sách để giúp đỡ học sinh, trẻ em nghèo ở vùng sâu, vùng xa, vùng núi cao, biên giới hải đảo.
Mỗi con heo đất tuy giá trị vật chất không nhiều nhưng từ sự chung tay của những tấm lòng thiện nguyện.
Quỹ heo đất đang mang đến sự ấm áp cho nhiều cảnh đời còn khó khăn.
Chương trình Nhận heo đất và chia sẻ yêu thương là chương trình thường niên của nhóm tình nguyện Những ước mơ xanh.
Với số tiền trên thì nhóm sẽ dành mua áo ấm cho các em vùng cao Tây Nguyên ở Gia Lai.
Hội thu heo đất, chia sẻ yêu thương là một trong những hoạt động của Ngày hội quốc tế những người tình nguyện năm hai nghìn mười chín.
Cũng như nhóm Những ước mơ xanh là một trong số hàng chục đội nhóm tình nguyện đang thực hiện nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực, phục vụ cộng đồng.
Tức là mình thấy cái hoạt động này nó rất là ý nghĩa và những cái hoạt động này nên là tổ chức thường xuyên hơn.
Mình tham gia cái chương trình Help Trade này cũng được mấy năm rồi.
Đây là năm thứ năm, Ngày hội quốc tế những người tình nguyện được Hội Liên hiệp Thanh niên Tp Hcm.
Tổ chức nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động tình nguyện tại thành phố nói riêng, trong nước nói chung.
Và để hòa nhịp cùng hoạt động tình nguyện của thanh thiếu niên quốc tế.
Thời gian qua, Hội Liên hiệp Thanh niên Tp Hcm đã tổ chức kết nối hàng chục câu lạc bộ, đội nhóm tình nguyện trên địa bàn.
Chung tay hoạt động vì an sinh xã hội, vì cộng đồng, cũng như triển khai nhiều dự án tình nguyện.
Hỗ trợ các đối tượng như trẻ em, người khuyết tật, người già, người nghèo.
Học sinh, sinh viên cũng sẽ tham gia hoạt động tình nguyện giống như tụi em để mà cảm nhận được tình cảm yêu thương đến với các em. Hội Liên hiệp thành phố đã thể hiện đó là thực hiện các hoạt động mang tính thường xuyên và hoạt động tình nguyện mang tính dự án.
Tức là mang hoạt động tình nguyện không chỉ diễn ra ở thời điểm ngắn mà diễn ra dài và cùng với lại địa phương và các đơn vị.
Thực hiện trong nhiều năm để đảm bảo sự hiệu quả của công trình.
Kết nối tình nguyện, kết nối yêu thương, chính sức trẻ, tình yêu thương, trách nhiệm xã hội và lòng nhiệt huyết của tuổi trẻ Tp hcm.
Đã mang đến nhiều hoạt động có ý nghĩa cho cộng đồng, không chỉ đóng góp ở cấp độ địa phương mà còn góp phần lan tỏa.
Kết nối tinh thần tình nguyện ở cấp độ quốc gia và cả quốc tế.